Diễn biến của cơn bão số 9 thì vẫn đang được các địa phương theo dõi sát để có phương án ứng phó kịp thời.
Nhằm đảm bảo an toàn về người và tài sản cho nhân dân.
Tại cảng cá Hòn Rớ và khu neo đậu tránh chú bão tại xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Tính đến 13 giờ chiều ngày 18 tháng 12, hai khu neo đậu này đã tiếp nhận 530 phương tiện vào tránh trú an toàn.
Trong đó có 510 tàu cá của các ngư dân trong tỉnh.
Tại huyện Vạn Ninh, qua rà soát hiện có 39.000 lồng bè nuôi trồng thủy sản với khoảng 2.200 lao động.
Có 15 điểm nguy cơ sạt lở đất, ảnh hưởng đến 196 hộ với gần 760 nhân khẩu.
Để chủ động ứng phó với bão số 9, lực lượng chức năng đã triển khai công tác sơ tán, di rời người dân đến nơi tránh trú an toàn.
Chủ động ứng phó với bão số 9 và mưa lũ, tỉnh Phú Yên tính đến trưa ngày 18 tháng 12 có 129 trên 667 lao động.
Đang hoạt động trên các vùng biển, trong đó 103 tàu cá với.
504 lao động ở khu vực huyện đảo Trường Sa, 6 tàu với 54 lao động ở khu vực Nam Biển Đông.
Số tàu cá còn lại hoạt động tại các vùng biển gần bờ thuộc các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa.
Cấm biển, sắp xếp khu vực neo đậu cho tàu thuyền, hỗ trợ người dân chẳng chống nhà cửa.
Và lên phương án di rời dân vùng nguy hiểm đến nơi an toàn để phòng tránh bão số 9.
Đó là những hoạt động khẩn của tỉnh Quảng Ngãi trong ngày hôm qua để ứng phó trước cơn bão số 9.
Tính đến cuối giờ chiều qua, tỉnh Quảng Ngãi đã kêu gọi 5.400 phương tiện.
Với 33.657 ngư dân vào bờ tránh trú bão số 9.
Hiện nay, phần lớn tàu thuyền của ngư dân tỉnh Quảng Ngãi đã vào bờ tranh trú.
Hoặc đến các điểm ở đảo Hoàng Sa, Trường Sa.